Nhằm tháo gỡ vướng mắc của doanh nghiệp khi xuất khẩu sang một số thị trường của Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.
Tạo thuận lợi hơn cho doanh nghiệp trong việc tận dụng cơ hội từ việc hưởng ưu đãi thuế quan theo cam kết tại hiệp định này.
Bộ Công Thương đã bổ sung một số chứng nhận xuất xứ của nhà sản xuất, nhà xuất khẩu theo quy định quy tắc xuất xứ hàng hóa trong CPTPP.
Trước phản ánh của doanh nghiệp về một số nước thành viên CPTPP cho rằng giấy chứng nhận xuất xứ CO.
Mẫu CPTPP của Việt Nam hiện thiếu lời văn chứng nhận xuất xứ của nhà sản xuất, nhà xuất khẩu theo quy định của hiệp định.
Ngày 24 tháng 3, Bộ trưởng Bộ Công Thương đã ký ban hành thông tư số 06 năm 2020, sửa đổi bổ sung thông tư cũ số 03 năm 2019.
Trong đó mẫu chứng nhận xuất xứ CO mới được ban hành kèm theo thông tư này.
Với sửa đổi bổ sung tại các ô số.
1, 2, 3, 5 và mười một.
Bộ Công Thương cũng kịp thời có văn bản gửi các cơ quan tổ chức cấp co.
Đề nghị hướng dẫn thương nhân kê khai thêm nội dung này theo yêu cầu của nhà nhập khẩu.
Thông tư này của Bộ trưởng Bộ Công Thương chính thức có hiệu lực từ ngày 8 tháng 5 năm 2023.